Khí hậu. Huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình chịu ảnh hưởng lớn do biến đổi khí hậu gây xói mòn, bão lụt và đặc biệt là xâm nhập mặn.
Do đó, thời gian qua, tỉnh đã thực hiện nhiều giải pháp nhằm khôi phục và đẩy mạnh sự phát triển của rừng ngập mặn ven biển để ứng phó với biến đổi khí hậu, góp phần phát triển kinh tế xã hội.
Đến nay, địa phương đã có khoảng 4.800 hectare rừng phòng hộ ven biển, tạo điều kiện thuận lợi trong việc phát triển kinh tế nhờ khai thác nuôi trồng thủy hải sản.
Trong đó đặc biệt là các giống hàu, ngao thương phẩm cũng như hiệu quả phòng chống thiên tai, giảm tác động của biến đổi khí hậu từ dải rừng phòng hộ ven biển.
Rừng phòng hộ ven biển thực sự là một bức tường xanh có tác dụng là chắn sóng, rồi giảm nhẹ cấp độ sóng, bảo vệ hệ thống đê biển của huyện Tiền Hải và các cái công trình kinh tế như các đê bao, cống cái của bà con nuôi trồng thủy hải sản.
Và đồng thời rừng phòng hộ ven biển nó cũng còn có tác dụng là ngăn chặn.
Cái việc xói lở và làm tăng cái sự bồi tụ của phù sa, làm tăng diện tích bãi triều ven biển.
Và cũng là nó cũng có tác dụng là giảm cái sự xâm nhập mặn đối với cái diện tích trong nội đồng.
Gia đình ông Trần Văn Chu, xã Nam Phú, huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình đang quản lý và nuôi trồng khoảng 250 bé nuôi hàu thương phẩm trên vùng rừng phòng hộ ven biển.
Từ đầu năm đến nay, cơ sở đã thu về trên 5 tỷ đồng nhờ nuôi trồng và bán hàu thương phẩm.
Mới được 18 tháng, bắt đầu làm giờ 18 tháng.
Thu về như mà đầu năm thì mới bán được có đi 500 tấn thôi.
Còn đây còn khoảng 300 tấn hà này nữa.
Và hạt giống thì còn nhiều, hầu như là kín rồi.
Từ đây xuống là kín hết hạt giống.
Đây còn khoảng 250 tấn hạt thịt này.
Đây cũng là một trong những nơi có giống hàu ngon, nhanh lớn nhờ sự đa dạng sinh thái.
Cũng như sự nhận thức về bảo vệ rừng ngập mặn của người dân được nâng cao.
Môi trường giảm ô nhiễm.
Cũng là một trong những nguyên nhân chính giúp cho nơi đây có nguồn hải sản khai thác ngày càng dồi dào.
Trước đây do ảnh hưởng của thiên tai, cùng với đó người dân mở rộng các vùng đồng.
Để nuôi tôm quảng canh gây ảnh hưởng và sụt giảm một phần diện tích rừng phòng hộ.
Nên đây là một trong những địa phương chịu ảnh hưởng lớn và rõ rệt của biến đổi khí hậu.
Qua đó, các ban ngành đoàn thể địa phương cũng như người dân coi bảo vệ rừng phòng hộ ven biển.
Là một trong những nhiệm vụ quan trọng.
Địa phương trong vấn đề bảo vệ rừng trong những năm vừa qua.
Thì là địa phương cũng đã kết hợp với lâm thủy sản của xã như bên thủy nông, kiểm lâm đấy.
Thì phân chia từng ô một giao cho các hộ, các đoàn thể để bảo vệ từng khu vực một.
Thì bên đấy đó cái công tác bảo vệ nó phát triển và tiến tới là công tác an toàn.
Trong vấn đề bảo vệ rừng đạt hiệu quả cao.
Rừng ngập mặn của huyện Tiền Hải.
Cơ bản là rừng trồng bằng các nguồn vốn của các dự án.
Góp phần phục hồi diện tích rừng bị suy thoái, gia tăng diện tích rừng.
Đồng thời tạo công ăn việc làm cho người dân ven biển.
Thông qua các hoạt động trồng, chăm sóc, bảo vệ rừng, sản xuất cây giống.
Phát huy vai trò của người dân, coi họ là chủ thể, là cách làm hiệu quả.
Trong việc bảo vệ rừng ngập mặn hiện nay.
Tại nhiều địa phương có rừng ngập mặn như xã Đông Hoàng, Đông Long của huyện Tiền Hải.
Đã thành lập một đội bảo vệ rừng hoạt động hiệu quả.
Qua đó tích cực tuyên truyền vận động người dân khai thác nguồn lợi thủy sản.
Đi đôi với việc bảo vệ rừng. Tổ bảo vệ có cái là thường.
qua đó tích cực tuyên truyền vận động người dân khai thác nguồn lợi thủy sản
đi đôi với việc bảo vệ rừng
Trước hết là nguồn lợi về vấn đề bảo đảm tài sản tính mạng cho dân trong bão gió.
Hai nữa là cái nguồn lợi là bảo đảm là cái việc là thu nhập kinh tế cho bà con.
Nâng cái mức sống lên thì bà con phấn khởi và thấy là cái tinh thần có ý thức cùng với địa phương là bảo vệ.
Ngoài ra nữa thì có cái là tuyên truyền rồi quán triệt của sự lãnh đạo chỉ đạo.
Của Đảng, chính quyền của địa phương xã Đông Long.
Thường xuyên đối với công tác bảo vệ và chăm sóc rừng.
Chúng tôi có trên 300 ha thực hiện theo cái hướng dẫn của Sở Nông nghiệp.
Thì chúng tôi đã thành lập cái tổ bảo vệ rừng.
Trong nhiều năm vừa rồi thì cái tổ hoạt động rất hiệu quả.
Và nó đem lại cái phát triển ổn định, hạn chế những cái xâm phạm của con người đối với cái diện tích rừng.
Tuy nhiên là quá trình điều hành nó có khó khăn là đối với Đông Nông chúng tôi.
Là giáp cửa Trà Lý.
Diện tích thì rất là rộng, thế cho nên là cái lực lượng thì đảm bảo.
Ngày đêm thì nó không đảm bảo tuyệt đối được.
Thứ hai nữa là về cái kinh phí hỗ trợ thì mặc dù là chúng tôi được tiếp nhận.
Cái dự án của Hàn Quốc hỗ trợ về trang thiết bị, hỗ trợ về kinh phí hoạt động.
Tuy nhiên là đối với cái ngày công bình thường của cái tổ bảo vệ rừng.
Thì nó rất là thấp, chủ yếu là những người tâm huyết có trách nhiệm.
Thái Bình đã và đang đối mặt với nhiều thách thức trước sự tác động.
Tiêu cực của biến đổi khí hậu đến đời sống và sinh kế của người dân địa phương.
Bởi vậy, việc trồng, chăm sóc và bảo vệ rừng ngập mặn càng trở nên cấp thiết.
Trong đó, việc nâng cao năng lực cho cán bộ quản lý, đơn vị thực hiện.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao nhận thức cho người dân.
Tích cực chung tay bảo vệ rừng có ý nghĩa quan trọng hàng đầu.
Trong cái quản lý bảo vệ rừng thì nó gắn liền với công tác tuyên truyền.
Thì là hàng năm thì là cũng ra tham mưu cho Ủy ban nhân dân xã là.
Làm những cái bài tuyên truyền phát lên đài truyền hình địa phương của xã.
Thì nó cũng để cho người dân nắm được cái tinh thần quản lý bảo vệ rừng này nó rất có hiệu quả.
Đối với cái diện tích mà rừng phòng hộ ven biển, rừng ngập mặn ven biển.
Thì phải thực hiện cái việc bảo tồn rừng phòng hộ và phát triển ngày càng đa dạng hơn.
Cái quy hoạch của khuyến khích các cái loại hình phát triển du lịch.
Sinh thái, du lịch nghỉ dưỡng.
Vì vậy nên là các dự án trồng rừng phòng hộ ven biển phải được tiếp tục đẩy mạnh, phát huy hơn.
Và nó cũng khi mà rừng phòng hộ ven biển đã phát triển được.
Thì nó cũng là tiền đề, là động lực để phát triển du lịch sinh thái.
Để kết hợp giữa cái mục tiêu phát triển kinh tế xanh và bền vững.
Trên địa bàn huyện Tiền Hải trong những năm tới.
Để phát triển và bảo vệ rừng ngập mặn bền vững.
Trong thời gian tới, các địa phương ven biển của tỉnh Thái Bình.
Sẽ tiếp tục chọn các loại cây trồng phù hợp với sinh thái từng địa phương.
Lồng ghép các chương trình dự án kinh tế xã hội của địa phương.
Như phát triển mật ong hoa bần, các sản phẩm thủy hải sản.
Nhằm tăng giá trị cũng như tạo điều kiện kêu gọi nhiều hơn nữa.
Các doanh nghiệp đầu tư vào phát triển thủy hải sản trên địa bàn.
Chuyển giao các tiến bộ khoa học kỹ thuật với nuôi trồng thủy sản bền vững trong vùng đệm.
Phát triển du lịch sinh thái để nâng cao đời sống người dân.
Đồng thời xây dựng các kế hoạch xã hội hóa nghề rừng.
Tăng cường sự tham gia của các đoàn thể, cộng đồng và nhân dân trong quản lý.
Khôi phục và phát triển hệ sinh thái rừng ven biển.
Tăng trưởng dân số và biến đổi khí hậu toàn cầu.
Khiến nhiều nước phát triển đã và đang khởi động các chiến lược quốc gia.
Nhằm tăng cường tự động hóa trong nông nghiệp.
Công nghệ người máy, cảm biến và phân tích dữ liệu.
Đã tạo ra sự khác biệt lớn trong sản lượng cũng như chất lượng mùa vụ.
Và quan trọng nhất là lợi nhuận cho nhà nông.
Lợi ích từ việc sử dụng công nghệ cao trong nông nghiệp từ lâu.
Đã được khẳng định.
Khi nó giải phóng sức lao động, giảm sử dụng thuốc bảo vệ thực vật.
Và giúp giảm xả thải phụ phẩm ra môi trường.
Có thể dễ dàng nhận thấy, việc công nghệ cao giúp nâng cao hiệu quả sản xuất.
Và giảm sự phụ thuộc vào nguồn lao động tay chân.
Những cánh đồng tương lai sẽ được cày cấy, gieo hạt, chăm sóc và thu hoạch.
Bởi những người nông dân và máy móc được kết nối với nhau.
Các loại máy móc công nghệ cao sẽ tự gieo trồng, bón phân.
Điều chỉnh lượng thuốc bảo vệ thực vật.
Cũng như thu thập dữ liệu trong quá trình canh tác.
Phục vụ nghiên cứu và xử lý thông tin.
Các robot sẽ được trang bị những cánh tay đặc biệt.
Các bộ phận tương tác cùng nhiều công cụ đa dạng.
Nhằm phục vụ cho nhiều thao tác nông nghiệp khác nhau.
Được biết, các máy móc nông nghiệp hiện đại có thể kết nối với mạng lưới cảm biến không dây.
Và sẽ được các máy bay không người lái drone.
Giúp đỡ để thu thập một lượng lớn cơ sở dữ liệu.
Hoạt động phân tích cơ sở dữ liệu sẽ giúp người nông dân.
Cải thiện hiệu quả công việc và tăng năng suất.
Trong lĩnh vực nông nghiệp, robot đã cho thấy tiềm năng ứng dụng cho toàn chuỗi giá trị.
Từ gây giống, trồng cây con, phân tích và quản lý vụ mùa.
Bón phân và tưới nước, phun thuốc và làm cỏ.
Tỉa cành, sử dụng máy kéo tự động, thu hoạch đến chăn thả ra súc và vắt sữa.
Hiện đã có rất nhiều công ty lớn tham gia cung cấp robot nông nghiệp như Mitsubishi.
Bên cạnh các công ty mới nổi trong ngành như Abudan Robotics trong cách thu hoạch táo.
Eco Robotics ứng dụng GPS và các cảm biến khác để loại bỏ cỏ dại và thu thập dữ liệu.
Mới đây, sinh viên Đại học Bách khoa chế tạo robot sử dụng trí tuệ nhân tạo.
Phân biệt rau và cỏ, tự động xịt thuốc diệt tận gốc với công suất 3 m2 mỗi phút.
Robot diệt cỏ có tên là BK Delta do năm sinh viên năm cuối Viện Cơ khí Đại học Bách khoa Hà Nội.
Nghiên cứu chế tạo trong 4 tháng với sự giúp đỡ hướng dẫn của giáo sư tiến sĩ Đại học Bách Khoa.
Đây cũng là sản phẩm nhóm sinh viên lựa chọn làm đồ án tốt nghiệp với hy vọng vừa có tính đột phá trong nghiên cứu.
Vừa tạo ra một sản phẩm trợ giúp nông dân.
Thiết kế chính gồm khung, bộ điều khiển và hệ thống phun với bình chứa 5 lít thuốc.
Khung robot làm bằng thành nhôm cứng, nhựa in 3D được lắp 4 bánh xe.
Nó có thể di chuyển trên cả địa hình bằng phẳng và gồ ghề.
Tốc độ xịt thuốc đạt 3 m hai một phút.
Tốc độ xịt này bằng phương pháp xịt bình thông thường nhưng có ưu điểm thay thế sức người.
Giảm thiểu tác hại từ thuốc trừ sâu ảnh hưởng tới sức khỏe người dân.